Chủ quán nháng nướng Hiền Thiện và Lăng Văn Vân, nhân viên quán. Theo cáo trạng vào khoảng 23 h 30 phút ngày 17 tháng 8 năm 2020, chị Hiền cùng bạn đi ăn tại quán nháng nướng Hiền Thiện, thành phố Bắc Ninh do Nguyễn Văn Thiện làm chủ quán.
Tại đây, chị Hiền phát hiện trong món ăn có sán nên đã chụp ảnh, quay video và gọi nhân viên yêu cầu gặp người quản lý để giải quyết.
Nhưng không được. Do bức xúc, chị Hiền đăng video hình ảnh món ăn có sán lên mạng xã hội.
Ngày 18 tháng 8 năm 2020, khi biết Nguyễn Văn Thiện, chủ quán nhang nướng Hiền Thiện đang tìm mình nói chuyện.
Chị Hiền đã tự gỡ bài trên Facebook và nhờ bạn đưa đến quán.
Khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, Nguyễn Văn Thiện dùng tay tát một cái vào mặt chị Hiền.
Sau đó Thiện lấy ghế ngồi giữa quán, bắt chị Hiền quỳ gối, liên tục chửi bới, lăng mạ, đe dọa nạn nhân.
Bị cáo còn đưa cho chị Hiền một tờ giấy với nội dung.
Xin lỗi cộng đồng mạng vì đưa tin đồ ăn của quán năng nướng có sán là không có thật.
Yêu cầu chị ký tên vào tờ giấy này rồi chụp ảnh và đăng lên mạng.
Toàn bộ quá trình được Lăng Văn Vân, nhân viên của quán, dùng điện thoại của Thiện livestream trên mạng xã hội.
Hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Nguyễn Văn Thiện bị xử phạt 12 tháng tù giam.
Bị cáo Lăng Văn Vân 9 tháng tù giam cùng với tội làm nhục người khác.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng liên quan đến vụ việc đánh nhau.
Gây dối trật tự công cộng tại quán karaoke Dubai trên đường số 4 phường 7, quận Gò Vấp.
Theo thông tin ban đầu, trước đó vào khoảng 15 h ngày 30 tháng 9, Nguyễn Thành Luân cùng ba người khác có hẹn gặp người tên Hùng.
Chưa rõ lai lịch đến quán karaoke Dubai để giải quyết việc nợ nần tiền bạc giữa hai bên.
Sau đó đối tượng Hùng cùng 5 người khác đến địa điểm trên để gặp Luân nói chuyện.
Do việc thương lượng không thành, hai bên đã xảy ra ẩu đả làm một người bị thương ở tay.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận Gò Vấp đã có mặt tại hiện trường, khống chế, bắt giữ 5 đối tượng.
Đồng thời thu giữ một số tăng vật liên quan.
Đang trên đường vận chuyển nhiều hung khí nguy hiểm đi tiêu thụ.
Hai đối tượng đã bị công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô đi qua khu vực phố Long Đức 3 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên công an phường Tam Phước yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng vận chuyển 10 cây mã tấu, 5 bình xịt hơi cay và một gậy ba chắc.
Khai thác nhanh, hai đối tượng khai tên Nguyễn Đức Thành và Huỳnh Minh Kha cùng tạm trú tại tp Hcm.
Đã mua số hung khí trên thông qua các trang mạng xã hội.
Khi đang vận chuyển đến thành phố Biên Hòa bán kiếm lời thì bị phát hiện bắt giữ.
Tổ công tác liên ngành phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh An Giang.
Vừa kiểm tra phát hiện một cơ sở kinh doanh vật tư nông nghiệp.
Buôn bán thuốc bảo vệ thực vật ngoài danh mục được phép sử dụng, không có hóa đơn chứng tử.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh vật tư nông nghiệp Phúc Hưng tại xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Do ông Lưu Tư Trí làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện 234 thùng giấy chứa 4.680 bịch loại 1 kg thuốc diệt côn trùng nhãn hiệu nước ngoài.
Ước trị giá gần 150 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số thuốc trên.
Lực lượng chức năng tạm giữ toàn bộ tăng vật để điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô và xe máy vừa xảy ra vào sáng nay.
Tại ngã tư thuộc tổ 4, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, làm chết một người và bị thương một người.
Thời điểm xảy ra tai nạn, chị Nguyễn Thị Hồng Chuyên điều khiển xe máy chở con gái đến địa điểm trên.
Khi đang rẽ phải thì va chạm với xe ô tô do Mã Đức Thành điều khiển cùng chiều.
Chị Chuyên bị ô tô chèn qua người tử vong tại chỗ, con gái bị thương nhẹ.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn là do người điều khiển xe ô tô thiếu chú ý quan sát khi qua ngã tư nơi đường giao nhau.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm.